Năm 2020, tỉnh Yên Bái phấn đấu trồng mới 16.000 ha rừng các loại.
Trong đó tập trung trồng vào các cây đa mục tiêu như sơn tra, quế.
Và đồng thời phấn đấu có 8.000 ha rừng được cấp chứng chỉ rừng bền vững FSC.
Theo lũy kế trồng rừng vụ xuân thì đến nay tỉnh Yên Bái đã trồng được 2.180 ha rừng.
Đạt 13,6 kế hoạch năm.
Nhằm đạt mục tiêu trồng 16.000 ha rừng và tỷ lệ che phủ của rừng năm 2020 đạt 63%.
Thời gian tới thì ngành nông nghiệp sẽ chỉ đạo các đơn vị chuyên môn hướng dẫn người dân.
Chủ động cung ứng đủ giống cây lâm nghiệp, kết hợp hoạt động bảo vệ khai thác rừng.
Với bảo tồn đa dạng sinh học, bảo vệ cảnh quan, môi trường sinh thái.
Triển khai thực hiện chứng chỉ rừng bền vững FSC.
Và cũng như là tăng cường cán bộ kiểm lâm xuống địa bàn để phối hợp với chính quyền.
Cơ sở tổ chức thực hiện tốt công tác trồng rừng.
Bảo vệ rừng, tiếp tục đẩy mạnh công tác xã hội hóa rừng.
Cũng như là thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng, tạo nguồn thu ổn định.